Ngày 22 tháng 12, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an phối hợp với Công an thành phố Đà Nẵng.
Tiến hành công bố quyết định khởi tố bị can đối với ông Phan Văn Anh Vũ, còn gọi là Vũ Nhôm.
Về hành vi cố ý làm lộ tài liệu bí mật nhà nước, vi phạm Điều 263 Bộ Luật Hình sự.
Trước đó tối ngày 21 tháng 12 tại nhà riêng của ông Phan Văn Anh Vũ, Bộ Công an đã phối hợp.
Với công an thành phố Đà Nẵng tiến hành khám xét trong nhiều giờ và thu thập được nhiều tài liệu.
Quan trọng, sáng ngày 22 tháng 12, cơ quan an ninh điều tra đã quyết định khởi tố bị can và.
Lệnh bắt ông Phan Văn Anh Vũ về tội cố ý làm lộ tài liệu bí mật nhà nước theo điều 263 Bộ luật.
Hình sự. Cả hai thời điểm trên, ông Vũ đều vắng mặt tại nhà và công ty. Cơ quan an ninh điều tra.
Đã công bố quyết định truy nã ông Vũ Toàn Quốc. Công an Đà Nẵng đã triển khai quyết định truy nã.
Ông Phan Văn Anh Vũ đến công an các quận, huyện, xã phường và người dân trên địa bàn thành phố.
Ông Vũ sinh năm 1975, là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79.
Chủ tịch hội đồng thành viên The Sunrise Bay Đà Nẵng, đồng thời sở hữu cổ phần trong.
Nhiều dự án khác đang bị chính phủ yêu cầu thanh tra tại Đà Nẵng.